chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Các loại thuốc điều trị như kháng đông, kháng viêm. Cùng ngày, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng có buổi làm việc với tỉnh Đồng Tháp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này cho biết, từ ngày 5 đến ngày 18 tháng 11.
Tỉnh ghi nhận trung bình 41,72 f cộng đồng trên 100.000 người mỗi tuần.
Số F0 đang điều trị là 4.152 ca, trong đó có 3.988 ca không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, chiếm 96%.
Triệu chứng trung bình là 84 ca, triệu chứng nặng và rất nặng là 80 ca.
Về công tác tiêm chủng, hiện Đồng Tháp đã tiêm 87% mũi 1 cho đối tượng trên 18 tuổi.
Mũi 2 đạt 56%. Ngoài ra đã có 5.370 trẻ từ 15 đến 17 tuổi được tiêm mũi 1.
Nhận thấy tầm quan trọng của thuốc kháng virus trong điều trị cho bệnh nhân COVID-19, giúp giảm tỷ lệ bệnh chuyển nặng.
Tại buổi làm việc, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp cũng đã kiến nghị Bộ Y tế.
Cấp thêm thuốc để điều trị sớm cho các ca mắc mới.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đồng bằng sông Cửu Long là khu vực có nguy cơ dịch bệnh rất cao.
Vì vậy phải tổng lực tiêm vaccine nhanh nhất có thể.
Qua đó, ông yêu cầu Đồng Tháp lên kế hoạch tiêm vaccine nhanh và không phân biệt nhóm đối tượng, độ tuổi đối với người trên 18 tuổi.
Về công tác điều trị, Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh triển khai điều trị tại cơ sở đối với F0 đã tiêm vaccine.
Để giảm tải cho các tuyến điều trị, chú trọng cấp thuốc điều trị sớm cho F.
Trước đó, theo ghi nhận vào ngày 18 tháng 11, Cần Thơ có thêm 690 ca nhiễm.
Trên 13 tỉnh thành ở miền Tây đã có từ 11.000 đến 37.000 f, gồm Sóc Trăng.
Đồng Tháp, Cần Thơ, Kiên Giang, An Giang, Tiền Giang và Long An.
Ngày 18 tháng 11, thành phố Cần Thơ có thêm 690 ca nhiễm COVID-19, 326 ca được điều trị khỏi, 2 ca tử vong.
Trong số ca nhiễm mới có 308 ca trong khu cách ly và cách ly tại nhà, 184 ca trong khu phong tỏa.
98 ca xét nghiệm sàng lọc tại cơ sở y tế và cộng đồng.
Tính từ ngày 8 tháng 7 đến nay, Cần Thơ đã có 14.841 ca nhiễm, trong đó có 8.680 ca đã được điều trị khỏi.
137 ca tử vong.
Thành phố đang điều trị 2.960.
Bệnh nhân. Trong số các bệnh nhân nặng nguy kịch đang điều trị có 65 người thở oxy qua mặt nạ.
Một người thở HFNC oxy dòng cao, 10 người thở máy không xâm lấn và 14 người thở máy xâm lấn.
Tỉnh Đồng Tháp ghi nhận 515 ca mắc mới, trong đó có 198 ca cộng đồng, huyện Lấp Vò chiếm 73 ca.
Tỉnh hiện có 19 cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 với công suất tối đa là 3.036 giường.
Nhưng hiện số bệnh nhân đang được điều trị lên tới 4.152, tức là đã quá tải.
Tổng số ca nhiễm COVID-19 ghi nhận tại Đồng Tháp đến nay là 15.204 người.
Tỉnh Trà Vinh trong ngày phát hiện 194 ca mắc mới, gồm 149 ca trong cộng đồng.
Ca là người ngoài tỉnh về, 15 ca trong khu phong tỏa, 7 ca tại cơ sở y tế và 5 ca phát hiện trong khu cách ly.
Đến nay toàn tỉnh có 4.878 ca nhiễm, đã điều trị khỏi 2.501 trường hợp, có 35 trường hợp tử vong.
Cùng ngày, tỉnh Vĩnh Long ghi nhận 314 trường hợp nghi nhiễm, gồm 117 ca qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Ca sàng lọc y tế và 182 ca là F1. Số ca cộng đồng nhiều nhất trong ngày là ở thành phố Vĩnh Long với 32 ca.
Đến nay, tỉnh đã ghi nhận 5.679 ca nhiễm, trong đó đã điều trị khỏi cho 2.935 ca và có 57 ca tử vong.
Trong ngày 18 tháng 11, tỉnh Tiền Giang ghi nhận 622 ca mắc COVID-19, trong đó có 91 ca trong cộng đồng.
Các ca còn lại trong khu cách ly phong tỏa.
Trong số ca mắc trong cộng đồng có 78 ca tự đi khám, test nhanh, phát hiện dương tính và 13 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Đến nay, tỉnh đã ghi nhận tổng số 23.099 ca nhiễm COVID-19, trong số này có 17.042 ca được điều trị khỏi, chiếm tỷ lệ 73.
Trong ngày, tỉnh ghi nhận 6 ca tử vong, nâng tổng số ca tử vong hiện nay là 458 ca.
Cạnh đó, toàn tỉnh Tiền Giang đã tiêm trên 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Theo Sở Y tế Sóc Trăng, trong ngày địa phương này ghi nhận 398 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc trong toàn tỉnh lên 11.000.
Ca, trong đó có 127 ca phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng, 198 trường hợp F1, 6 trường hợp về từ vùng dịch đã được cách ly trước đó.
Địa phương ở Sóc Trăng có số ca mắc cao nhất tỉnh là huyện Trần Đề với 2.962 ca, kế đó là thị xã Vĩnh Châu 1.585 ca.
Huyện Kế Sách 1.581 ca, thành phố Sóc Trăng 1.088 ca.
Đến nay tỉnh đã điều trị khỏi cho 7.433 ca, có 67 trường hợp tử vong, hiện đang được cách ly điều trị 3.583 ca.
Về độ phủ vaccine, có 92,62% dân số từ trên 18 tuổi ở Sóc Trăng đã được tiêm mũi 1 và 69,04% dân số đã tiêm đủ mũi 2.
Trong ngày, tỉnh Bến Tre ghi nhận 231 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 218 ca trong cộng đồng, 13 ca trong khu cách ly.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã có tổng 4.027 ca nhiễm COVID-19.
Trong số này có 2.538 ca đã được điều trị khỏi ra viện, 57 ca tử vong.
Cạnh đó, toàn tỉnh có 97,8% dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine phòng COVID-19, 53,05% dân tiêm đủ mũi 2.
Theo nhận định của ngành chức năng, hiện tỉnh ghi nhận nhiều ổ dịch mới trong cộng đồng và tại các công ty trong và ngoài khu công nghiệp đang tăng.
Đồng thời vẫn còn nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới, đặc biệt tại các công ty thuộc khu công nghiệp và doanh nghiệp.
Vì vậy hiện tỉnh nỗ.
Lực khoanh vùng dập dịch triệt để để không để dịch lây lan trên diện rộng.
Các địa phương đang sẵn sàng kích hoạt trạm y tế lưu động, triển khai điều trị F0 tại nhà trong tình huống số ca tăng cao.
Ngày 18 tháng 11, tỉnh Cà Mau có thêm 158 ca nhiễm mới, 96 người khỏi bệnh.
Lũy kế đến nay toàn tỉnh có 5.314 ca, trong đó điều trị khỏi cho 2.595 ca, 23 ca tử vong, hiện đang điều trị 2.781 người.
Báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Kiên Giang về phòng chống dịch từ 19 h ngày 16 tháng.
Đến 19 giờ ngày 17 tháng 11 cho biết, số ca mắc mới của tỉnh là 307 ca, tính từ ngày 21 tháng 6 đến 19 giờ ngày 17 tháng 11, toàn tỉnh đã có 15.985 ca nhiễm.
Tỉnh Long An cập nhật đến 18 giờ ngày 17 tháng 11, tỉnh có 82 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc là 36.969 ca.
Trong đó đã điều trị khỏi 34.661 ca, tử vong 548 ca, hiện đang điều trị 1.645 ca.
Tỉnh An Giang ngày 17 tháng 11 thêm 511 ca nhiễm, nâng tổng số ca nhiễm toàn tỉnh là 19.756 người.
Trong đó đã điều trị khỏi cho 12.068 trường hợp, 227 ca tử vong.
Như vậy, đã có 7 trên 13 tỉnh thành của miền Tây ghi nhận số ca nhiễm hàng chục ngàn.
Cụ thể từ 11.000 đến 37.000 ca, gồm Sóc Trăng, Đồng Tháp, Cần Thơ, Kiên Giang, An Giang, Tiền Giang và Long An.
Các tỉnh còn lại có Hậu Giang ghi nhận số ca thấp nhất.
Có thể thấy các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang gồng mình chống dịch.
Các y bác sĩ và lực lượng y tế cũng ngày đêm vất vả điều trị, cách ly F0 vì tình hình dịch bệnh diễn biến vô cùng phức tạp.
Qua đó, mỗi người dân hãy tự giác tuân thủ các biện pháp để phòng chống dịch.
Vừa giảm bớt phần nào gánh nặng áp lực lên ngành y tế của thành phố.
Vừa để bảo vệ chính sức khỏe của bản thân và gia đình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.